Những ngày qua, cuộc xung đột giữa Israel và Iran đã và đang nhận được sự quan tâm.
Chỉ trong thời gian ngắn, Iran đã tiến hành cuộc không kích quy mô lớn với 170 UAV.
Tên lửa hành trình và 120 tên lửa đạn đạo phóng vào Israel.
Trước động thái này, phương Tây đã hỗ trợ đắc lực giúp Israel đối phó với sự tấn công của Iran.
Điều này đã khiến phía Ukraine chạnh lòng và mong muốn cũng nhận được sự ủng hộ tương tự.
Theo đó, khi Iran tập kích Israel bằng hàng trăm tên lửa và UAV.
Tel Aviv đã nhận được điều mà Ukraine không có là sự hỗ trợ trực tiếp tức thì từ Mỹ và đồng minh.
Cụ thể, quân đội Mỹ, Anh, Pháp và các nước khác trực tiếp giúp Israel bắn rơi.
99% trong tổng số hơn 300 máy bay không người lái và tên lửa của Iran.
Trên thực tế, trong hơn 2 năm xung đột, Ukraine đã đối mặt với nhiều cuộc tấn công.
Bằng tên lửa và máy bay không người lái UAV của Nga.
Trong đó có mẫu UAV kiểu Shahed.
Được cho là do Iran sản xuất.
Để đối phó, Ukraine đã phải dựa vào lưới phòng không chắp vá của mình.
Cùng số lượng hạn chế tổ hợp tên lửa do phương Tây chuyển giao, do lực lượng của Kiev tự vận hành.
Hệ thống phòng thủ đó dường như không đủ giúp Ukraine đối phó các đòn tập kích ngày càng phức tạp của Nga.
Tuần trước, nhà máy điện lớn nhất phục vụ khu vực Kiev đã bị phá hủy sau cuộc tấn công bằng tên lửa và UAV.
Hạ tầng năng lượng của Ukraine liên tục trở thành mục tiêu tập kích và hứng chịu thiệt hại lớn.
Kiev nhiều lần đề nghị phương Tây cung cấp thêm hệ thống phòng không để đối phó với vũ khí Nga.
Tuy nhiên, những lời khẩn cầu của lãnh đạo Ukraine chưa được đáp ứng và gói viện trợ bổ sung 60 tỷ USD của Mỹ.
Vẫn mắc kẹt tại quốc hội nước này.
Theo đại sứ Ukraine tại Liên Hợp Quốc cho biết, kể từ đầu năm nay,
Nga đã bắn 1.000 tên lửa, 2.800 máy bay không người lái và 7.000 quả bom dẫn đường vào Ukraine.
Dù Washington và các đồng minh khác đã cung cấp cho Kiev một số vũ khí phòng không mạnh mẽ.
Nhưng phương Tây không tham gia đánh chặn, giới chức Ukraine từ lâu vẫn nói rằng số vũ khí mà họ nhận được.
Không đủ để chống lại mối đe dọa từ trên không.
Tại thành phố Kharkiv thuộc miền đông Ukraine, nơi còi báo động không kích vang lên hàng đêm.
Nhiều người bày tỏ sự tức giận và thất vọng khi các đồng minh của Ukraine đã không bảo vệ họ giống như cách đã làm với Israel.
Mới đây nhất, Tổng thống Ukraine Zelensky đã kêu gọi tập thể phương Tây tham gia vào cuộc xung đột với Nga.
Và bảo vệ nước này tương tự những gì phương Tây đã.
Hỗ trợ Israel khi bị Iran công kích.
Theo hãng Reuters đưa tin, nhà lãnh đạo Ukraine đưa ra lời kêu gọi trong một bài viết đăng trên Telegram.
Trong đó, ông dành nhiều lời khen cho hành động của các nước đồng minh trong việc giúp đỡ Israel.
Theo tuyên bố của Israel và phương Tây, hầu hết số tên lửa và máy bay không người lái UAV.
Mà Iran phóng về phía Israel đều bị bắn hạ trước khi tiếp cận được không phận Israel.
Và các máy bay của Anh, Mỹ đã giữ vai trò quan trọng trong việc bảo vệ Israel.
Tổng thống Ukraine nói.
Nó chứng tỏ sự đoàn kết thực sự hiệu quả như thế nào trong việc chống lại khủng bố.
Israel, Mỹ, Anh, Pháp và Jordan đã cùng hành động và đạt hiệu quả tối đa.
Nhà lãnh đạo này cho biết thêm, không ai bị lôi kéo vào xung đột do hành động chống lại Iran.
Do vậy, ông Zelensky kêu gọi các quốc gia phương Tây cung cấp cho Ukraine mức độ hỗ trợ tương tự.
Và bảo vệ nước này khỏi các cuộc tấn công tầm xa của Nga.
Vị tổng thống này buồn bã so sánh, bầu trời châu Âu lẽ ra đã bình yên từ lâu.
Nếu Ukraine nhận được sự hỗ trợ.
Đầy đủ tương tự từ các đối tác trong việc đánh chặn máy bay không người lái và tên lửa.
Còn trong bài phát biểu trực tuyến hàng tối, nhà lãnh đạo Ukraine chỉ ra trong cuộc tấn công của Iran.
Israel không đơn độc, họ có cả các đồng minh hỗ trợ phá hủy các mối đe dọa trên bầu trời.
Từ ví dụ này, ông liên hệ với tình hình ở Ukraine. Ông Zelensky kêu gọi.
Một khi Ukraine đề nghị đồng minh đừng làm ngơ trước tên lửa và UAV Nga tấn công Ukraine.
Đồng nghĩa họ cần phải hành động và hành động thật mạnh mẽ.
Theo ông, bầu trời Ukraine không thể được bảo vệ bởi những lời hứa hẹn.
Bởi lẽ, thực tế, Ukraine đã phải chờ đợi suốt thời gian dài để nhận được những gói hàng cứu trợ quan trọng.
Ukraine đang chờ một lá phiếu của Quốc hội Mỹ và không còn thời gian để lãng phí.
Nhà lãnh đạo Ukraine lý giải Kiev phải chuẩn bị cho một cuộc chiến lâu dài mà vẫn hạn chế tối đa thương vong.
Giống như cách Israel đã làm, để có thể sống sót như Israel.
Kiev cần phải được hỗ trợ về vũ khí, công nghệ, huấn luyện và tài chính hệt như họ.
Được biết, tình hình chiến sự tại Ukraine đang diễn ra hết sức căng thẳng.
Tướng lĩnh quân đội Ukraine, cho biết các lực lượng quân đội Nga đang tìm cách chiếm thị trấn Chasiv Yar vào ngày 9 tháng 5 tới.
Mở đường cho một trận đánh quan trọng để đánh chiếm cao điểm ở khu vực phía đông thị trấn nơi này.
Nơi Nga đang tập trung hỏa lực tấn công.
Tuy nhiên, Ukraine đã và đang rơi vào cảnh thiếu vũ khí và nhân lực.
Theo ông Zelensky, Ukraine đang ở thế ngàn cân treo sợi tóc.
Và sự sống còn của nước này tùy thuộc vào bất kỳ thỏa thuận nào mà họ có thể đàm phán để giữ vững đường lối của mình.
Đối mặt với việc lựa chọn chấp nhận gói cho vay vũ khí ngay bây giờ hay nhận gói viện trợ miễn phí sau một năm nữa.
Nhà lãnh đạo Ukraine đang nghiêng về phương án trước, phản ánh tính cấp bách của tình hình.
Qua ghi nhận, từ nhiều tuần nay, ông Zelensky đã kêu gọi các đồng minh viện trợ thêm hệ thống phòng không.
Bởi ông nhấn mạnh rằng Ukraine dù có đủ số lượng trong kho dự trữ để đối phó với các đợt tấn công ồ ạt ở Nga thời điểm hiện tại.
Nhưng nước này phải đưa ra những lựa chọn khó khăn về những gì cần bảo vệ.
Về gói viện trợ của Ukraine, ngày 15 tháng 4, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson đã cam kết thúc đẩy dự luật viện trợ Ukraine.
Bị đình trệ mà Tổng thống Joe Biden đang thúc giục.
Dự luật đề xuất gặp bế tắc tại Quốc hội trong nhiều tháng do tranh cãi gay gắt giữa Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa.
Theo các báo cáo, ông Johnson khẳng định.
Với các thành viên Đảng Cộng hòa tại một cuộc họp kín về dự định cho phép Hạ viện bỏ phiếu dự luật độc lập trong tuần này.
Nhằm đảm bảo viện trợ quân sự bổ sung cho Kiev.
Chia sẻ với The New York Times, ông nói thêm rằng.
Các nhà lãnh đạo của Nga, Trung Quốc và Iran đang quan sát về khả năng Mỹ đứng lên bảo vệ các đồng minh và lợi ích trên toàn cầu.
Chúng tôi sẽ làm như vậy.
Đảng Cộng hòa tại Hạ viện trước đây từng từ chối ủng hộ dự luật viện trợ nước ngoài mà ông Biden công bố vào tháng 10.
Trong đó bao gồm khoản hỗ trợ trị giá 61 tỷ USD dành cho Ukraine.
Dự luật bị đình trệ nhiều tháng qua trong bối cảnh Đảng Cộng Hòa đang gây áp lực lên Nhà Trắng.
Về việc trấn áp dòng người di cư bất hợp pháp qua biên giới với Mexico.
Theo đó, cựu Tổng thống Donald Trump, đối thủ ông Biden trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
Cũng lập luận chống lại viện trợ cho Ukraine, một động lực cho Đảng Cộng Hòa.
Sự chậm trễ trong việc phê duyệt thêm vũ khí cho Ukraine đã gây lo lắng cho Tổng thống Zelensky.
Và các quan chức khác ở Kiev.
Phía Ukraine cho rằng tổn thất này trên chiến trường là do tình trạng thiếu đạn dược.
Và viện trợ phòng không từ quốc tế.
Tuần trước, ông Zelensky cảnh báo Ukraine sẽ thua nếu Quốc hội Mỹ không quyết đoán.
Trước những lời bộc bạch của Tổng thống Ukraine, Ngoại trưởng Cameron cho biết.
Không quân Hoàng gia Anh không thể bảo vệ không phận Ukraine theo cách đó.
Bởi một điều cần tránh là quân đội NATO giao tranh trực tiếp với quân đội Nga.
Theo ông, Ukraine nên được cung cấp sự hỗ trợ về tài chính và vũ khí.
Nhưng việc đặt các lực lượng của NATO trong cuộc xung đột trực tiếp với Nga.
Đó là một sự leo thang nguy hiểm.
Khi được hỏi tại sao phương Tây không thể cung cấp cho Ukraine sự hỗ trợ trực tiếp hơn.
Để bắn hạ các UAV. Ông Cameron đã trả lời rằng.
Những gì Ukraine cần lúc này không phải là chiến đấu cơ phương Tây trên bầu trời của họ.
Điều họ mong muốn và chúng ta cần cung cấp cho họ là các hệ thống phòng không.
Chúng là những vũ khí có hiệu quả hơn.
Trong những ngày đầu xung đột giữa Nga và Ukraine nổ ra.
mỹ cùng các đồng minh nato đã phát triển các vũ khí
Phản đối lời kêu gọi thiết lập vùng cấm bay của Kiev.
Việc dẫn những thách thức về hậu cần và nguy cơ xung đột trực tiếp với quân đội Nga.
Kể từ đó, đồng minh phương Tây cũng không cung cấp nhiều loại vũ khí.
Mà Ukraine yêu cầu như tên lửa tầm xa.
Thay vì giúp Ukraine tạo ra lưới phòng không đa tầng hiện đại như Israel.
Phương Tây đã cung cấp những gói thiết bị chắp vá để ngăn các cuộc tấn công của Nga.
Mỹ và đồng minh NATO cũng nhiều lần bác bỏ ý tưởng can thiệp quân sự vào xung đột Ukraine.
Khi Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Gần đây nói rằng không nên loại trừ khả năng gửi quân đội tới Ukraine.
Các lãnh đạo phương Tây đã nhanh chóng lên án ý tưởng này là nguy hiểm.
Nhiều quan chức Ukraine đã cố gắng không chỉ trích trực tiếp và công khai chính sách của Mỹ và đồng minh.
Lo ngại bị xem là vô ơn sau khi nhận nhiều hỗ trợ từ khi xung đột với Nga bắt đầu.
Tuy nhiên, không ít quan chức Ukraine tỏ rõ sự ghen tị.
Với sự hỗ trợ mà Israel đã nhận được từ các đồng minh.
Trong khi cả Ukraine và Israel đều đối mặt với cuộc không kích từ đối thủ.
Hai nước về cơ bản có mối quan hệ an ninh với Mỹ khác nhau.
Rất ít quốc gia trên thế giới có quan hệ quốc phòng chặt chẽ với Mỹ hơn Israel.
Hai nước chia sẻ thông tin tình báo tuyệt mật và hợp tác sâu rộng về các chính sách khu vực.
Bất chấp những bất đồng về quan điểm giữa chính quyền Tổng thống Joe Biden.
Với Thủ tướng Benjamin Netanyahu liên quan đến chiến sự Gaza.
Israel vẫn là một trong những đồng minh thân cận nhất của Mỹ.
Mỹ không có hiệp ước quốc phòng với Israel và chỉ ràng buộc thông qua các gói viện trợ.
Song theo Evit nhiều thập kỷ qua.
Là đối tác tin cậy nhất của Washington ở Trung Đông.
Israel cũng là nước nhận viện trợ nước ngoài lớn nhất của Mỹ kể từ Thế chiến II.
Theo thỏa thuận 10 năm ký kết năm 2019.
Washington cam kết cung cấp cho Tel Aviv 38 tỷ USD viện trợ quân sự tới năm 2028.
Hai bên hợp tác chặt chẽ về các hệ thống quân sự hiện đại.
Bao gồm mạng lưới phòng không vòm sắt mà Israel đã sử dụng.
Để ngăn các cuộc tập kích của Iran vào cuối tuần qua.
Sau khi Nga phát động chiến sự ở Ukraine vào cuối tháng 2 năm.
2022, nhiều người ủng hộ Kiev đã đề xuất mô hình.
Quan hệ quốc phòng với phương Tây theo kiểu Israel.
Tuy nhiên, ý tưởng không được thúc đẩy thêm.
Một phần vì nó đòi hỏi mức độ cam kết mà chưa quốc gia phương Tây nào sẵn sàng dành cho Ukraine.
Nhà Trắng cũng loại bỏ khả năng cử các lực lượng của nước này đánh chặn tên lửa.
Và UAV của Nga trong cuộc xung đột ở Ukraine.
Ngay cả khi Washington đã hỗ trợ Israel đẩy lùi cuộc không kích từ Iran.
Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby nhận định.
Đó là những cuộc xung đột.
Khác nhau, công phận khác nhau và mối đe dọa khác nhau.
Ông cũng khẳng định Tổng thống Joe Biden đã tuyên bố rõ ràng.
Mỹ sẽ không tham chiến ở Ukraine.